Chủ trương đào tạo văn bằng 2 tiếng Anh có từ cuối năm 2017 do Trần Khắc Hùng hiện đang bỏ trốn là chủ tịch của Hội đồng quản trị quyết định. Hùng không họp hội đồng quản trị và ban lãnh đạo trường mà trực tiếp chỉ đạo cho cấp dưới thực hiện. Việc đào tạo này là không hợp pháp, không đúng quy trình đào tạo, chưa được Bộ Giáo dục và Đào tạo đồng ý cấp phép. Cáo trạng của Viện Kiểm sát xác định từ tháng 4 năm 2018 đến tháng 3 năm 2019, Đại học Đông Đô đã làm cấp bằng giấy chứng nhận giả cho 431 trường hợp, thu lợi bất chính hơn 7,1 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra đã làm rõ 210 trường hợp được cấp văn bằng giấy chứng nhận giả và đã được sử dụng, còn 221 trường hợp chưa xác định được nơi cư trú, đơn vị công tác.
Đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề do Nguyễn Thị Hiệp cầm đầu.
Hoạt động từ tháng 11 năm 2021 với tổng số tiền cá cược hơn 20 tỷ vừa bị công an tỉnh Quảng Nam triệt xóa.
Khám xét khẩn cấp nhà đối tượng Nguyễn Thị Hiệp, Phạm Văn Diên, Nguyễn Thị Nghiệp cùng chú thị xã Điện Bàn, Phan Văn Nhượng chú huyện Quế Sơn, Quảng Nam.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức tổ chức ghi bán số đề.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận bắt đầu tổ chức đánh bạc và đánh bạc từ đầu tháng 11 năm 2021 đến khi bị phát hiện.
Tổng số tiền các đối tượng tham gia cá cược trên 20 tỷ đồng.
Tăng vật tạm giữ gồm 9 điện thoại di động, một máy tính bảng và nhiều đồ vật tài liệu có liên quan.
Hiện phòng cảnh sát hình sự đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu vừa bắt quả tang thu giữ nhiều tang vật có liên quan đến một nhóm đối tượng tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy và tàng trữ hung khí.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Lưu Kỳ Sang, Ngô Bạch.
Đằng và Phạm Công Định cùng chú tỉnh Bạc Liêu đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy tại một căn nhà trên địa bàn xã Vĩnh Mỹ B, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một bịch ni lông bên trong có chứa các hạt tinh thể nghi là chất ma túy, một bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy, số tiền gần 5 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Ngoài ra, qua khám xét, lực lượng công an còn phát hiện và thu giữ một số loại hung khí tự chế gồm dao, mã tấu, giáo.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị, đi dọc các tuyến đường ở vùng nông thôn hay miền núi ở Quảng Ngãi, chúng ta dễ dàng bắt gặp tình trạng người dân đi làm ruộng hay lên dãy đã chủ quan để chiếc xe máy của mình ngay bên lề đường mà không cần có người trông coi.
Thói quen này của người dân đã vô tình tạo điều kiện cho kẻ gian ra tay trộm hàng chục xe trong thời gian ngắn và công an huyện Mộ Đức vừa bắt giữ các đối tượng gây án.
Đầu tháng 12 vừa qua, chị Phạm Thị Bái ở xã Ba Trang, huyện Ba Tơ đi làm rẫy để mô tô bên lề đường. Đến khi quay về lấy xe, tá hỏa vì chiếc xe máy của mình đã không cánh mà bay.
Bữa đó lúc 12 giờ đi đường, để xe ngoài đường, mình về lúc 3 giờ về xe tìm xe không thấy, không thấy xe, nó mất xe, đi tìm nó không thấy, nó lên xa, nó báo công an đi tìm giùm.
Đây chỉ là một trong hàng chục vụ trộm cắp xe máy xảy ra trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi trong thời gian vừa qua.
Hầu hết các trường hợp người dân bị mất xe cho biết có thói quen để xe máy bên vệ đường, nơi có bóng mát, rồi đi vào ruộng, vào rẫy. Thậm chí có người còn để nguyên chìa khóa trên xe và tài sản trong cốp xe.
Số người dân người ta cũng chưa nhận thức cao là vẫn thờ ơ trong cái việc mà bảo quản tài sản của mình. Đặc biệt ở đây là xe cộ của người dân là họ đi làm ngoài đồng trên rừng đó.
Thường họ đi xe.
Sau một thời gian theo dõi, thu thập tài liệu chứng cứ, Công an huyện Mộ Đức đã điều tra làm rõ nhóm trộm xe gồm đối tượng Bùi Quang Thông, chú thành phố Quảng Ngãi, cùng đồng bọn là Nguyễn Văn Điệp và Huỳnh Quang Thông, cùng chú thị xã Đức Phổ.
Các đối tượng khai nhận đã thực hiện trên 10 vụ trộm xe máy ở các huyện Ba Tơ, Đức Phổ, Mộ Đức, Nghĩa Hành.
Do thiếu tiền thuê xe nên em nảy sinh ra ý định ăn trộm thì em thường lựa chọn những địa điểm núi rừng vắng vắng để trộm xe.
Sau khi trộm xe, các đối tượng đưa lên mạng giao bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Qua vụ việc trên, lực lượng chức năng khuyến cáo người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác trong bảo vệ tài sản của mình.
Không nên để xe dọc đường mà cần để nơi an toàn, có khóa cẩn thận, tránh tạo cơ hội cho kẻ gian phạm tội.
Công an tỉnh Hà Giang đã ra quyết định khởi tố điều tra vụ án hình sự về tội tàng trữ sử dụng trái phép vật liệu nổ xảy ra tại huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.

Thời điểm cận kề Tết Nguyên đán là thời gian tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ rất lớn.
Khi lượng hàng hóa tăng đột biến, lượng điện tiêu thụ để sản xuất hàng hóa tại các cơ sở kinh doanh cũng tăng lên đáng kể.
Nhằm chủ động phòng ngừa, không để xảy ra cháy nổ nghiêm trọng trong dịp Tết Nguyên đán.
Tại thành phố Đà Nẵng, công an các đơn vị đã tăng cường kiểm tra, tuyên truyền, hướng dẫn về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là tại các khu dân cư, hộ gia đình kết hợp với sản xuất kinh doanh.
Quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng là khu vực tập trung đông các cơ sở sản xuất kinh doanh kết hợp nhà ở hộ gia đình.
Vì vậy mà nguy cơ cháy nổ luôn thường trực, đặc biệt là trong thời điểm cuối năm.
Để chủ động phòng ngừa, Công an quận Thanh Khê đã triển khai đồng bộ nhiều biện pháp tăng cường kiểm tra phối hợp với tuyên truyền.
Hướng dẫn tổ chức diễn tập phương án phòng cháy chữa cháy để người dân được trang bị kiến thức, chủ động giữ gìn an toàn cháy nổ.
Từng hộ ở kết hợp với kinh doanh, trong đó lưu ý nhất là cái việc trang bị phương tiện, ý thức của người ở trong cái hộ kinh doanh đó và đặc biệt là các lối thoát nạn thứ hai để mà khi mà xảy ra sự cố thì người dân có thể tự thoát ra ngoài, tuyên truyền ở các khu dân cư và tổ chức thực tập phương án chữa cháy ở khu dân cư để từ đó nâng cao ý thức của người dân, người dân có thể biết sử dụng trang bị phòng cháy chữa cháy.
Để người dân có thể kịp thời xử lý trước khi lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp đến.
Để mà giải quyết, để không để xảy ra cháy nổ trong cái thời gian trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Chúng tôi rất là tự tin. Tự tin cái thứ nhất là được các đồng chí cán bộ công an phòng cháy chữa cháy.
Hướng dẫn về cách thức phòng cháy chữa cháy, sử dụng các cái bình ga.
Khi mà cháy nổ xảy ra thì chúng tôi coi như là cảm tưởng thấy yên tâm.
Trong thời điểm cận kề Tết Nguyên Đán với những nguy cơ cháy nổ luôn thường trực.
Để nâng cao ý thức cho người dân, các xe tuyên truyền lưu động cũng được tổ chức thường xuyên.
Đồng thời, lực lượng cảnh sát khu vực cũng tiến hành rà soát từng hộ từng người.
Từng cơ sở để tuyên truyền ký cam kết và khắc phục những điểm yếu về phòng cháy chữa cháy.
Công an phường đã tuyên truyền nhắc nhở cũng như cảnh sát khu vực là đến.
Từng hộ đến từng nhà kinh doanh đã có nhắc nhở, kiểm tra, hướng dẫn.
Cho tất cả các hộ dân và các cơ sở kinh doanh những vấn đề liên quan đến phòng cháy chữa cháy.
Gia đình là kinh doanh là về cái vật liệu là ga, là gọi là kinh doanh có điều kiện.
Riêng trong gia đình là bản thân là cùng là nhân viên là luôn luôn là chấp hành theo cái lệnh phòng cháy chữa cháy.
Nhằm đảm bảo an toàn cháy nổ trong dịp Tết Nguyên đán và mùa lễ hội hai nghìn.
Công an các đơn vị trên toàn địa bàn thành phố Đà Nẵng đã triển khai nhiều biện pháp.
Siết chặt công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời bố trí lực lượng phương tiện ứng trực sẵn sàng xử lý khi có sự cố cháy xảy ra.
Cùng với sự chủ động chuẩn bị sẵn sàng cơ động xử lý của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Mỗi người dân cũng cần nêu cao tinh thần trách nhiệm, thực hiện tốt công tác phòng cháy chữa cháy.
Theo phương châm phòng hơn chống để mọi người, mọi nhà cùng đón một năm mới an toàn.
Mặc dù chỉ tổ chức lễ Giáng sinh theo hình thức trực tuyến.
Nhưng để không lặp lại tình trạng người dân chen chân đi chơi Noel như xảy ra vào đêm Trung thu hồi tháng 8 vừa qua.
Công an quận Hoàn Kiếm Hà Nội sẽ tổ chức cấm đường các tuyến phố dẫn vào nhà thờ lớn Hà Nội.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Từ 17 h 30 phút ngày 24 tháng 12, các tuyến phố dẫn vào nhà thờ lớn như Ấu Triệu.
Nhà chung, nhà thờ sẽ cấm các phương tiện ra vào.
Công an quận Hoàn Kiếm sẽ bố trí chốt đảm bảo an ninh trật tự theo nhiều lớp.
Tổ chức phân luồng từ xa, kiểm soát người dân có giấy mời được vào khu vực thực hiện lễ tôn giáo.
Hiện tại có 4 cơ sở tôn giáo lớn trên địa bàn đã được công an quận triển khai các tình huống bảo vệ.
Chủ động ngăn chặn các hành vi lợi dụng hoạt động tôn giáo để vi phạm pháp luật.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Thào Thị Rủ, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại xã Tả Van, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
đối tượng này cao một m năm mươi bốn và có nốt ruồi ở gò má phải

Còn về tội mua bán trái phép chất ma túy, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Lào Cai.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng La Thị Thêm sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn 2 Minh Hạ, xã Minh Lương, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Đối tượng này cao 1m52 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới trước đầu mắt phải.
Và đối tượng Vừ Thị Sư, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại xã Nậm Xây, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Đối tượng này cao 1m40 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau mép phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Bản tin 113 online đến đây cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.